Theo đó, thực hiện cách ly toàn xã hội trong vòng 15 ngày kể từ 0 giờ ngày 1 tháng 4 năm 2020 trên phạm vi toàn quốc.
Theo nguyên tắc là gia đình cách ly với gia đình, thôn bản cách ly với thôn bản, xã cách ly với xã, huyện cách ly với huyện, tỉnh cách ly với tỉnh.
Phân xưởng nhà máy sản xuất phải bảo đảm khoảng cách an toàn, đeo khẩu trang, thực hiện khử trùng, diệt khuẩn theo đúng quy định. Nội dung chỉ thị như sau. Dịch bệnh COVID-19 đã bùng phát trên phạm vi toàn cầu, làm trên 72 vạn người mắc, gần 3,5 vạn người tử vong ở trên 200 quốc gia vùng lãnh thổ và chưa có.
nội dung chỉ thị như sau
Hiện lời kêu gọi của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng với tinh thần coi trọng sức khỏe và tính mạng của con người.
Để tiếp tục chủ động ngăn chặn kiểm soát dịch bệnh, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc Chính phủ, Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tập trung cao độ thực hiện các biện pháp phòng chống dịch đã đề ra, nhất là chỉ thị số 15 CT TTG ngày 27 tháng 3 năm 2020, tuân thủ các chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, thực hiện có hiệu quả các biện pháp cấp bách sau.
Thực hiện cách ly toàn xã hội trong vòng 15 ngày kể từ 0 giờ ngày 1 tháng 4 năm 2020 trên phạm vi toàn quốc theo nguyên tắc gia đình cách ly với.
hai thực hiện cách ly toàn xã hội trong vòng mười năm ngày
Trong trường hợp thật sự cần thiết như mua lương thực, thực phẩm, thuốc men, cấp cứu, làm việc tại nhà máy, cơ sở sản xuất, cơ sở kinh doanh dịch vụ, hàng hóa thiết yếu không bị đóng cửa, dừng hoạt động và các trường hợp khẩn cấp khác.
Thực hiện nghiêm việc giữ khoảng cách tối thiểu là 2 mét khi giao tiếp, không tập trung quá hai người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện và tại nơi công cộng. Thủ tướng Chính phủ.
cơ sở giảm suất cơ sở kinh doanh dịch vụ hàng hóa thiết yếu không bị đóng cửa dừng hoạt động và các trường hợp khẩn cấp khác
Ubnd tp Hồ Chí Minh phải thần tốc cương quyết, dồn mọi nguồn lực bằng mọi giải pháp xử lý triệt để các ổ dịch tại Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội, quán bar Bắp Ha Thành phố Hồ Chí Minh.
Tranh thủ từng giờ từng phút để truy vết, áp dụng các biện pháp phù hợp đối với tất cả các trường hợp có nguy cơ tiếp xúc với người bệnh, người qua lại ổ dịch.
Tiếp tục kêu gọi người dân đã qua các ổ dịch này khai báo y tế và yêu cầu liên hệ để được xét nghiệm.
Yêu cầu Bộ Công an phối hợp với ngành y tế lập danh sách những người có liên quan đến các hoạt động của công ty Trường Sinh có nguy cơ lây nhiễm để theo dõi y tế, giám sát, cách ly, xử lý nhanh triệt để các nguồn lây dịch bệnh.
Ubnd các tỉnh, thành phố có liên quan phối hợp chặt chẽ với các bộ và hai thành phố thực hiện tốt nhiệm vụ này.
Thực hiện cách ly tại gia đình, khai báo y tế để phân loại, xét nghiệm và cách ly tập trung nếu cần thiết.
Đối với người đã qua lại bệnh viện Bạch Mai từ ngày 12 tháng 3 năm 2000.
Giao chính quyền cơ sở tổ chức giám sát chặt chẽ tại từng gia đình.
Bộ Công an và Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh tiếp tục khẩn trương thực hiện rà soát, kiểm tra y tế, cập nhật tình hình sức khỏe của những người đã nhập cảnh từ ngày 8 tháng 3 năm 2020 nhưng chưa áp dụng cách ly.
Lập danh sách những người đã tiếp xúc trực tiếp, tiếp xúc gần để phân loại sàng lọc, áp dụng biện pháp cách ly phù hợp, cách ly tập trung tại nhà, cơ sở lưu trú.
Các cơ quan đơn vị nhà nước bố trí cho cán bộ công chức viên chức.

bộ công an và ubnd cấp tỉnh tiếp tục khẩn trương thực hiện giả soát kiểm tra y tế cấp tỉnh

Báo cáo Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng chỉ đạo. Thứ ba, báo cáo Thủ tướng Chính phủ các phương án, kịch bản và khả năng ứng cứu đối với trường hợp khẩn cấp về dịch vào chiều ngày 31 tháng 3 năm 2020.
Tổ chức sắp xếp việc tiếp tục khám chữa bệnh tại Bệnh viện Bạch Mai, Hà Nội, bảo đảm an toàn cho cán bộ, nhân viên y tế và nhân dân theo đề nghị của Ban chỉ đạo và Bộ Y tế.
Xem xét, xử lý các kiến nghị của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội hỗ trợ tạo điều kiện cho Hà Nội kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn.
Bộ Y tế tổng hợp và định kỳ công bố hai lần một ngày kết quả xét nghiệm dương tính ở các địa phương, bảo đảm chính xác.
Tạm thời đóng cửa các cửa khẩu chính, cửa khẩu phụ dành cho người qua lại từ 0 giờ ngày 1 tháng 4 năm 2020 trên tuyến biên giới với Lào và Campuchia.
Kiểm soát chặt chẽ việc nhập cảnh qua các cửa khẩu quốc tế trên các tuyến biên giới đường bộ. Tất cả người nhập cảnh từ Lào, Campuchia đều phải cách ly tập trung.

Bộ Quốc phòng chỉ đạo tổ chức sắp xếp mở rộng các cơ sở cách ly tập trung, tách bạch các trường hợp mới cách ly và đang cách ly, không để lây chéo, tăng cường quản lý đường mòn lối mở trên các tuyến biên giới. 9.
Bộ Công an tăng cường chỉ đạo việc đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống tội phạm, nhất là đối với vùng nông thôn.
Bộ Tài chính chỉ đạo Tổng cục Hải quan xử lý các vướng mắc trong xuất khẩu khẩu trang vải, yêu cầu các doanh nghiệp kinh doanh bảo hiểm không giới thiệu và triển khai gói bảo hiểm liên quan đến bảo hiểm đối với bệnh COVID-19.
Các bộ ngành địa phương và các cơ quan báo chí tiếp tục đẩy mạnh thông tin tuyên truyền, ủng hộ chủ trương bảo vệ sức khỏe của nhân dân, chấn chỉnh một số báo rút tít gây hoang mang hiểu lầm. Người chịu trách nhiệm phòng chống dịch không phát ngôn gây hoảng loạn trong nhân dân.
Bộ Công Thương, Ủy ban nhân dân các địa phương chú ý bảo đảm hàng hóa lương thực, thực phẩm thiết yếu cho nhân dân.

mười bốn bộ công thương ubnd các địa phương chú ý bảo đảm hàng hóa lương thực thực phẩm thiết yếu cho nhân dân

mười sáu bộ công thương ubnd các địa phương chú ý bảo đảm hàng hóa lương thực thực phẩm thiết yếu cho nhân dân
mười bảy bộ công thương ubnd các địa phương chú ý bảo đảm hàng hóa lương thực thực phẩm thiết yếu cho nhân dân

mười chín bộ công thương ubnd các địa phương chú ý bảo đảm hàng hóa lương thực thực phẩm thiết yếu cho nhân dân

Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Lưu của tỉnh Nghệ An đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hồ Cảnh Dụng, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xóm 2B, xã Quỳnh Châu, huyện Quỳnh Lưu của tỉnh Nghệ An.
Và đối tượng Thái Văn Dung sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại xã Diễn Hạnh, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An về tội không chấp hành án.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ xin được kết thúc tại đây.